Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua ngày 6 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết.
Từ 18 h ngày 5 tháng 11 đến 18 h ngày 6 tháng 11, thành phố Hà Nội đã ghi nhận 93 ca bệnh.
Trong đó 54 ca trong cộng đồng, 39 ca trong khu cách ly và phong tỏa.
Các ca dương tính được phân bố tại 20 trên 30 quận huyện trên địa bàn thành phố.
Điểm đáng chú ý trong ngày 6 tháng 11, Hà Nội ghi nhận ổ dịch mới là Yên Xá, Tân Triều.
Với tổng cộng 14 ca nhiễm mới đều từ cộng đồng.
Theo công bố của thành phố Hà Nội, tất cả 30 quận huyện thuộc thành phố đều ở cấp độ 2 về dịch COVID-19.
Với cấp độ xã, phường, thị trấn có 264 địa phương ở cấp độ 2, 3, địa phương cấp độ 3, còn lại ở cấp độ 1.
Ba xã phường ở mức độ dịch 3, nguy cơ cao, màu vàng, gồm thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai.
Phường Cống Vị, quận Ba Đình và xã Tiến Thắng, Mê Linh.
Liên tiếp ghi nhận số ca F tăng mạnh vào chiều ngày hôm qua.
Thành phố Hà Nội đã điều chỉnh phương án cho học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Học sinh chỉ có một số khối lớp tại huyện Ba Vì sẽ trở lại trường học trực tiếp từ ngày 8 tháng 11.
Tại 29 quận huyện thị xã còn lại sẽ tiếp tục tổ chức dạy học trực tuyến đối với các cấp học.
Bậc học tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên.
Và học sinh mầm non sẽ tiếp tục nghỉ học tại nhà.